Đến thời điểm hiện tại thì quá trình bỏ phiếu bầu cử Tổng thống Mỹ tại các bang miền đông nước này đang sắp sửa hoàn tất.
Việc bỏ phiếu diễn ra tương đối suôn sẻ, trừ một vài sự cố kỹ thuật ở bang Nevada.
Những bang đầu tiên đóng cửa bỏ phiếu là Indiana và Kentucky, vốn thường mất nhiều thời gian để kiểm phiếu hơn.
Vào lúc 7 giờ tối theo giờ miền Đông nước Mỹ, có nghĩa là 7 giờ sáng theo giờ Hà Nội, bỏ phiếu sẽ kết thúc tại bang chiến trường Florida.
Bang này thì có truyền thống là có kết quả sớm.
Tương tự như là bang Virginia, Ohio và North Carolina được cho là sẽ công bố kết quả bầu cử sớm.
Trong khi đó, tại nhiều bang như là Michigan, Texas hay là Pennsylvania thì việc kiểm phiếu được dự báo sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Và có thể sẽ phải mất vài ngày thì mới công bố được kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ.